Tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao đã tổ chức lễ công bố Sách xanh Ngoại giao Việt Nam 2015.
Đây là lần đầu tiên Bộ Ngoại giao tổ chức công bố sách xanh về ngoại giao Việt Nam.
Nhằm giới thiệu chính sách đối ngoại của Việt Nam, những thành tựu nổi bật về đối ngoại của Việt Nam trong năm 2015.
Cuốn sách gồm 6 chương, nội dung khái quát về tình hình thế giới, khu vực, chính sách đối ngoại của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Những hoạt động ngoại giao song phương nổi bật trong năm 2015 và trong 5 năm qua.
Các hoạt động ngoại giao đa phương, ngoại giao phục vụ phát triển và bảo vệ Tổ quốc.
Công tác đối ngoại của Đảng, Quốc hội, đối ngoại nhân dân, những nét lớn trong đường lối đối ngoại của Đại hội Đảng 11.
Cuốn sách không chỉ điểm lại công tác đối ngoại của Việt Nam trong năm 2015 mà còn nhìn lại cả hành trình 5 năm vừa qua.
Đồng thời nêu bật những nội dung cốt yếu mới về đường lối đối ngoại của Đại hội Đảng lần thứ 12.
Bộ Ngoại giao hy vọng sau.
Khi đọc cuốn sách, quý vị độc giả có thể đưa ra những ý kiến đóng góp về chính sách.
Hoạt động đối ngoại của Việt Nam cũng như phương pháp biên tập cuốn sách.
Với tinh thần cầu thị, Bộ Ngoại giao sẽ lắng nghe, rút kinh nghiệm để làm tốt hơn công tác đối ngoại.
Cũng như xuất bản sách xanh ngoại giao Việt Nam trong những năm tiếp theo.